Thưa quý vị, đại diện Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ninh cho biết là cơ quan chức năng Quảng Ninh.
Xác định nguyên nhân và danh tính các nạn nhân trong vụ ô tô lao xuống suối.
Khiến hai người chết và bốn người bị thương xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Tại km 241 380 quốc lộ 18A thuộc thôn 1 xã Đường Hoa.
Xe ô tô biển kiểm soát 14C 71172 chạy hướng từ Hạ Long về Móng Cái thì tự lao xuống suối.
Và vụ tai nạn đã khiến hai người chết gồm anh Lò Văn Kiều sinh năm 1992 quê ở Thanh Hóa.
Và anh Nguyễn Huy Đại sinh năm 1980, quê ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Người bị thương gồm Nguyễn Văn Thư sinh năm 1987, Đinh Công Kiên sinh năm 2004.
Trịnh Đình Toản sinh năm 1988.
Và Vi Văn Công sinh năm 1989.
Đại diện Ban An toàn Giao thông tỉnh Quảng Ninh cho biết thêm.
Hạ tầng tại khu vực xảy ra vụ tai nạn, trước và sau vị trí tai nạn.
Mỗi bên 100 m đều là đường thẳng, có đầy đủ các tiêu dẫn, biển báo đường cong, cọc tiêu, tầm nhìn thoáng rộng.
Và ngay sau khi nhận được tin báo của vụ tai nạn, Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh.
Công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải tỉnh đã có mặt tại hiện trường.
Cùng với lực lượng liên quan xử lý khắc phục hậu quả, đảm bảo không để ùn.
Giao thông tại khu vực.
Và hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét nhóm người đã đánh chết một thanh niên 29 tuổi.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng gần 16 h ngày hôm qua.
Tại khu vực trước chợ Vị Hảo, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên.
Người dân thấy nạn nhân đang lái xe mô tô bỏ chạy.
Đuổi theo phía sau là một nhóm người cầm hung khí.
Khi nạn nhân chạy được một đoạn ngắn thì đã bị nhóm người đuổi kịp.
Bị cả nhóm dùng hung khí tấn công.
Khi thấy nạn nhân đã ngã gục, nhóm người gây án nhanh chóng lên xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Và lực lượng cảnh sát hình sự đang điều tra truy bắt nhóm người gây án.
Trong khi đó tại tỉnh Bến Tre, Công an huyện Giồng Trôm vừa tiếp tục mời làm việc.
Đối với các đối tượng gồm Nguyễn Huỳnh Đông Phương, Huỳnh Minh Nhật, Nguyễn Triệu Huy, Nguyễn Văn Tý.
Cùng chú tại huyện Mỏ Cây Bắc và Trần Nhật Hào chú tại huyện Rồng Trôm để điều tra xử lý.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 12 năm 2020, tổ tuần tra kiểm soát giao thông công an huyện Giồng Trôm.
Đã phát hiện xe ô tô taxi 4 chỗ có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra trên xe có Phương, Nhật, Huy và Tý, phát hiện 4 dao mã tấu, 5 dao tự chế, một kiếm nhật, một dao bấm.
Các đối tượng khai nhận Hào có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên ở thị trấn Rồng Trôm.
Cho nên đã liên hệ với bốn đối tượng trên từ thành phố Bến Tre mang theo hung khí xuống để giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng không gặp. Qua kiểm tra đã phát hiện Phương Huy Tý dương tính với chất ma túy.
Công an tỉnh Lâm Đồng vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với đối tượng Đào Bá Lộc.
Huỳnh Ngọc Phúc và Đặng Viết Phương cùng chú tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Để điều tra về hành vi lừa đảo từ thiện trên mạng xã hội.
Theo điều tra vào khoảng tháng 4 năm 2020, Đào Bá Lộc và Đặng Viết Phương đã cùng nhau lập ra trang fanpage.
Chia sẻ vì người nghèo trên mạng xã hội Facebook để đăng tải các thông tin về những trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sau đó kêu gọi các nhà hảo tâm quyên góp chuyển tiền hỗ trợ vào tài khoản của Phương, sau đó chia nhau tiêu xài.
Cho đến tháng 6 năm 2020, Lộc và Phương mâu thuẫn trong việc ăn chia số tiền nhận được.
Cho nên Lộc đã rủ Huỳnh Ngọc Phúc cùng tham gia.
Bằng thủ đoạn nêu trên, các đối tượng đã nhận được tiền hỗ trợ từ hơn 1.000 tấm lòng nhân ái và đã chiếm đoạt được hơn 600 triệu đồng.
Chỉ trong hai đêm vào cuối tháng 12 năm 2020, 14 xe ô tô đỗ qua đêm trên đoạn đường Trường Trinh.
Thuộc địa bàn phường Hòa Phát và Hòa An.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã bị đập vỡ kính mà không hề rõ lý do.
Hoang mang, lo lắng, đó là tâm lý của rất nhiều người dân trên địa bàn thành phố.
Khi biết được thông tin là số lượng xe ô tô bị đập kính lần sau lại nhiều hơn lần trước.
Bằng sự quyết tâm cho đến cùng, chỉ sau 2 ngày vào cuộc, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ.
Đã truy tìm thành công thủ phạm của các vụ đập kính xảy ra trong thời gian vừa qua.
Đây là hiện trường một xe ô tô đậu trước cửa nhà trên đường Vũ Lăng thuộc địa bàn phường Hòa Phát.
Bị các đối tượng dùng gạch đập phá.
Còn đây là hiện trường một xe ô tô khác trên đường Trường Trinh cũng bị đập phá cùng thời điểm.
Dấu vết còn rất mới.
Chỉ trong một đêm, gần chục chiếc xe ô tô bị đập vỡ kính.
Khiến chủ nhân và người dân xung quanh không khỏi lo lắng.
Sau khi tiếp nhận hàng loạt các vụ đập kính trên địa bàn đường Trường Chinh.
Thì lãnh đạo công quận đã chỉ đạo quyết liệt các lực lượng tập trung để điều tra xác minh làm rõ.
Qua nhiều ngày chúng tôi từng ra mật phục nắm địa bàn.
Thì có thông tin là có hai đối tượng có đặc điểm tương đồng với cái hệ thống camera mà chúng tôi truy xuất được.
Với thông tin đây thì chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo công quận và tiến hành bắt khẩn cấp để mà đấu tranh làm rõ.
Hai đối tượng được xác định là Lưu Minh Dương và Phạm Văn Minh, đều 24 tuổi.
Chú ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại số 1 Phạm Ngọc Mậu.
Công an quận Cẩm Lệ phát hiện vật chứng là những quần áo mà cả hai mặc khi đi thực hiện việc đập phá cửa kính ô tô. Dạ, em đập một lần ba chiếc, một với lại lần sau là em đập 9 chiếc. Em muốn thời gian em không làm những cái.
Chuyện như em muốn cơ quan công an để tạo cơ hội cho em để em làm, để em khắc phục hậu quả, để em sửa sai lỗi lầm của em. Hiện nay thì các đối tượng đã khai nhận toàn bộ các vụ đập kính trên đoạn đường Trường Chinh.
Với mục đích là ban đầu là đối tượng đó là đi để cho vui.
Thì qua đây thì cũng cảnh báo các chủ tài sản, có tài sản thì cũng nên có biện pháp để quản lý tài sản của mình tốt hơn.
Tội phạm đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản từng khiến cả thành phố Đà Nẵng lao đao vì sự manh động, táo tợn.
Thì sự việc mới đây của hai đối tượng Dương và Minh đã cho thấy sự lệch lạc trong suy nghĩ của một bộ phận giới trẻ.
Khi hủy hoại tài sản của người khác để giải quyết các vấn đề mâu thuẫn trong cuộc sống cá nhân.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ 3 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn chỉ sau 24 giờ gây án.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 29 tháng 12 năm 2020, nhận được tin báo của một doanh nghiệp trên địa bàn.
Về vụ việc đã bị kẻ gian tháo rỡ bạt trên xe ô tô và trộm cắp khoảng 2 tấn hạt hướng dương.
Giá trên 60 triệu đồng tại khu vực bãi dịch vụ KB1 thuộc quản lý của Ban Kinh tế Cửa khẩu Quốc tế Lào Cai.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Lào Cai đã điều tra xác minh cho đến khoảng 17 h ngày 30 tháng 12 năm 2000.
Lực lượng chức năng đã làm rõ các đối tượng là Ly Thìn Thỉnh, Lù Xuân Đạt cùng chú tại xã Lùng Vai, huyện Mường Khương.
Và Sầm Văn Phi, chú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Cho đến khoảng 21 h 45 phút cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng trên.
Và ngay trong đêm, lực lượng chức năng cũng đã thu hồi toàn bộ số vật chứng mà các đối tượng đã trộm cắp.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận lợi dụng sơ hở trong việc trông coi hàng hóa của chủ hàng.
Và Ban Quản lý Khu kinh tế Cửa khẩu Lào Cai.
Ba đối tượng đã tháo rỡ bạt chắn trên xe ô tô và trộm cắp số hướng dương rồi thuê xe tải mang về Vĩnh Phúc bán lấy tiền.
Khi đang ở phòng trọ thì đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù tụ điểm đánh bạc đã được tổ chức hết sức kín đáo trong phòng ngủ.
Thế nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng hình sự công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã triệt phá thành công, bắt quả tang.
Ba người phụ nữ cùng tang vật thu giữ.
Trên 43 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Long Xuyên phối hợp cùng với công an phường Mỹ Phước kiểm tra đột xuất căn nhà trên đường Nguyễn Hữu Thọ.
Thuộc khóm Đông Thịnh 6, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên do ông Trần Văn Thái sinh năm 1969 là người thuê lại căn nhà này.
Qua kiểm tra phát hiện bắt quả tang Phạm Thị Lệ Thu sinh năm 1969.
Lê Thị Thu Thủy.
Sinh năm 1973.
Võ Thị Phượng sinh năm 1959.
Đang đánh bài tứ sắc ăn thua bằng tiền ở phía trong phòng ngủ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 19 thẻ lệnh.
Ba cái dĩa, 4 bộ bài tứ sắc, 4 điện thoại di động và 43 triệu đồng tiền thu trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật liên quan khác.
Qua điều tra ban đầu được biết là tụ điểm đánh bạc trên hoạt động từ khoảng tháng 9 năm 2020 cho đến nay.
Do ông Trần Văn Thái đứng ra tổ chức cho các đối tượng sát phạt nhau.
và đối tượng đánh bạc trên hoạt động từ khoảng tháng chín năm hai nghìn hai mươi cho đến nay

Và hiện nay vụ việc đang được công an thành phố Long Xuyên xác minh làm rõ.
Nghị định 137 sẽ có hiệu lực từ ngày 11 tháng 1 năm 2021.
Và tại điều 17, nghị định này cho phép cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Chỉ cần có năng lực hành vi dân sự đầy đủ sẽ được sử dụng pháo hoa dịp lễ Tết, sinh nhật, cưới hỏi.
Hội nghị, khai trương, ngày kỷ niệm và trong hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Và với quy định này đã có một bộ phận người dân đã hiểu lầm hoặc là chưa hiểu rõ khái niệm pháo hoa.
Khi cho rằng pháo hoa theo như Nghị định 137 cũng là pháo hoa nổ ngày trước.
Hoặc là pháo hoa do Bộ Quốc phòng bắn vào các dịp lễ Tết.
Hoặc là loại pháo người dân đang đốt trái phép trong các dịp lễ Tết.
Và để tránh tình trạng hiểu lầm này, chúng tôi tiếp tục thông tin về quy định.
Nghị định 137 để người dân hiểu đúng, từ đó có ý thức tuân thủ các quy định của pháp luật.
Nó đã tạo ra một cái sự.
Đổi mới trong pháp luật của nhà nước.
Nhưng đồng thời hình như là người dân của nước mình là nghĩ hơi sai một chút.
Không đồng nghĩa với việc là chúng ta đốt pháo bừa bãi và sử dụng pháo trái phép.
Gây hậu quả nghiêm trọng như là những năm trước.
Từ trước cái này nhiều khi là chưa dân là chưa phân biệt được cái pháo hoa và pháo nổ.
Nhiều khi là trong cái Tết này là khả năng có khi là người ta cũng lạm dụng.
Và cái chuyện là nhân đốt pháo hoa thì người ta có khi người ta cũng đốt pháo nổ.
Thì cái này là các lực lượng chính quyền địa phương.
Tăng cường tuyên truyền để cho dân hiểu thế nào là pháo nổ.
Thế nào là pháo hoa để được phép sử dụng cho nó thoải mái.
So với nghị định trước đây.
Nghị định 137 đã định nghĩa lại các khái niệm pháo nổ, pháo hoa nổ và pháo hoa.
Tuy nhiên, ngoài số người dân chưa hiểu rõ thì cũng có tình trạng.
Một bộ phận người dân cố tình hiểu sai quy định.
Để nhằm mục đích hợp thức hóa những hành vi vi phạm liên quan đến pháo.
Như cái hành vi mà mua bán, vận chuyển trái phép qua biên giới.
Thì sẽ bị xử lý.
Mặt hình sự qua điều 188 và 189 là buôn bán hàng lậu và vận chuyển hàng lậu qua biên giới.
Và còn đối với người dân, nếu như sử dụng cái pháo hoa này không đúng quy định.
Theo nghị định mà đem sử dụng tràn lan hoặc là có thể đem đến nơi công cộng.
Mà sử dụng mà gây ra những cái mất an ninh trật tự.
Thì có thể bị xử lý hình sự về tội gây rối trật tự công cộng.
Còn không thì sẽ bị xử phạt hành chính theo điều 10 của Nghị định 167.
Về xử lý vi phạm hành chính.
như vậy với sự ra đời của nghị định một trăm ba mươi ba
Người dân cần chủ động tìm hiểu rõ quy định, tránh hiểu lầm việc cho phép đốt pháo hoa.
Đồng nghĩa với việc được đốt tất cả các loại pháo hoa.
Việc hiểu không rõ, hiểu sai bản chất của Nghị định 137.
Sẽ vô tình khiến cho nhiều người có thể vi phạm pháp luật.
Dẫn tới bị xử lý hình sự, nhất là vào thời điểm Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.

bản tin một trăm mười ba online trưa ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây